Nước ta đã và đang chú trọng vào đẩy mạnh những hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, những mô hình thích ứng biến đổi khí hậu do các tổ chức xã hội khởi xướng và áp dụng.
Tại một số địa phương cũng đã góp phần giảm thiểu phần nào những thiệt hại do biến đổi khí hậu gây nên.
Tuy nhiên, để các mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu tại cộng đồng do các tổ chức xã hội thực hiện.
Thực sự mang lại hiệu quả cao thì cũng cần có những tiêu chí cụ thể để đánh giá những hoạt động này.
Bên cạnh việc phải hứng chịu nhiều tác động tiêu cực từ tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu.
Việt Nam hiện còn phải đối mặt với các thách thức to lớn khác như nhận thức về biến đổi khí hậu trong nhân dân còn chưa đầy đủ.
Hệ thống quản lý chính sách còn thiếu, giàn trải, nghiên cứu về tác động của biến đổi khí hậu còn hạn chế.
Cơ cấu kinh tế xã hội chưa sẵn sàng ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các ngành kinh tế chưa lồng ghép, quan tâm đúng đắn tới biến đổi khí hậu.
Định hướng phát triển của các ngành kinh tế vẫn theo hướng sử dụng tài nguyên để phát triển.
Những hạn chế này đòi hỏi nước ta cần phải có những hành động kịp thời để có thể thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong khuôn khổ dự án tăng cường vai trò của các tổ chức xã hội vào quá trình xây dựng kế hoạch quốc gia về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trung tâm Phát triển Nông thôn Bền vững SRD, đơn vị triển khai dự án.
Đã phối hợp với chương trình nghiên cứu về biến đổi khí hậu, nông nghiệp và an ninh lương thực và Quỹ môi trường toàn cầu.
Cũng như chương trình tài trợ dự án nhỏ tại Việt Nam để tổ chức các chuyến thực địa nhằm nghiên cứu.
Đánh giá về các mô hình cộng đồng thích ứng với biến đổi khí hậu tại địa phương.
Những chuyến khảo sát như thế này sẽ đánh giá được hiệu quả của các mô hình.
Từ đó có thể đưa ra nhân rộng tại nhiều địa phương khác nhau.
Mô hình làng nông Thuận Thiên tại thôn Mỹ Lợi.
Xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh là một trong sáu làng nông thuận thiên được triển khai thí điểm tại Đông Nam Á.
Cộng đồng trong làng cùng nhau áp dụng nhiều biện pháp nông nghiệp thông minh.
Để thích ứng và giảm nhẹ biến đổi khí hậu, bảo đảm sinh kế.
Tại Mỹ Lợi, cả cộng đồng chia thành bốn nhóm sở thích.
Bao gồm cải tạo vườn tạp, trồng rừng, sen canh và chăn nuôi.
Người dân cùng tham gia với chính quyền, nhà quản lý, nhà nghiên cứu.
Để đánh giá và xác định những giải pháp kỹ thuật được cho là phù hợp.
Và khả thi nhất trong điều kiện đặc thù của địa phương.
Để làm được điều này, đơn vị thực hiện là Trung tâm Nông lâm Thế giới.
Đã lắp đặt hệ thống quan trắc khí tượng thủy văn cơ bản tại thôn.
Phục vụ đo đạc những thông số cần thiết trong sản xuất nông nghiệp.
Những thông số này sẽ được đối chiếu với thông tin chính thức từ trạm khí tượng thủy văn.
Cũng như kinh nghiệm thực tế của người dân.
Những thông tin về thời tiết.
Sẽ giúp các nhóm đưa ra bản khuyến nghị nông nghiệp và nhiều kịch bản khí hậu khác.
Trong sản xuất nông nghiệp, hạn chế thấp nhất tác động của biến đổi khí hậu.
Đây là điều mà trước đây họ chưa từng nghĩ tới.
Không chỉ các tổ chức phi chính phủ quốc tế triển khai các dự án giúp người dân.
Tại các vùng có điều kiện khí hậu khắc nghiệt thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà các tổ chức xã hội trong nước cũng bắt tay thực hiện các dự án hỗ trợ cho người dân.
Các dự án này có những điểm chung như tận dụng nguồn tri thức bản địa.
Kết hợp với các giải pháp kỹ thuật tiến bộ, bảo đảm sinh kế bền vững cho người dân.
Đơn cử như dự án phát triển mở rộng các mô hình hiệu quả thích ứng biến đổi khí hậu.
Dựa vào cộng đồng tại ba xã Cẩm Tâm, Cẩm Châu và Cẩm Vân thuộc huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Được Hội Khoa học Thủy lợi Thanh Hóa thực hiện từ năm 2000.
Đây là dự án tổng hợp nhiều giải pháp bao gồm duy trì nguồn nước.
Tăng chữ lượng carbon, tạo sinh kế ổn định cho người dân.
Dù dự án đã kết thúc từ cuối năm 2016, nhưng người dân đến nay vẫn tiếp tục duy trì.
Bởi hiệu quả thiết thực mà mô hình mang lại.
Hiện nay trên cả nước đang có hàng trăm mô hình được triển khai ở cấp cộng đồng.
Do các tổ chức thực hiện nhằm hỗ trợ người dân thích ứng với biến đổi khí hậu.
Một mạng lưới các tổ chức phi chính phủ Việt Nam và quốc tế về biến đổi khí hậu.
Cũng đã được hình thành để các tổ chức có thể chia sẻ thông tin cũng như kinh nghiệm hoạt động.
Chúng tôi là.
Làm cái công tác tổng hợp các cái kinh nghiệm đó lên đến cấp trung ương.
Để làm việc với các cơ quan như Bộ Tài nguyên Môi trường.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì chúng tôi là trong cái quá trình đó là gặp khá là nhiều khó khăn.
Bởi vì là thực ra là các cái tổ chức xã hội dân sự thì là cũng vốn là nhỏ nhỏ bé.
Và hoạt động thì các cái mô hình nó cũng chỉ là những cái mô hình cũng khá là nhỏ.
Thế đưa lên các cơ quan chính sách thì họ thông thường là họ cũng nhìn với một cái.
Gọi là phi chính phủ thì nó chưa đủ cái tầm để mà đi vận động những cái chính sách lớn.
Nhưng mà trên thực tế thì những bộ người ta nói là những việc nhỏ cóp nhặt nó mới thành được việc lớn.
Thì chúng tôi vẫn rất là hy vọng là những năm sắp tới là các cái cơ quan nhà nước.
Sẽ đánh giá tốt và sử dụng những kinh nghiệm của các tổ chức phi chính phủ.
Để đưa vào trong cái việc hoạch định các cái chính sách để làm sao các cái chính sách là đi vào thực tiễn.
Thực tế đã cho thấy nhiều mô hình thích ứng.
Với biến đổi khí hậu tại cộng đồng do các tổ chức xã hội thực hiện mang lại hiệu quả cao.
Có tính lan tỏa trong thực tế.
Thế nhưng số lượng mô hình cũng như các tổ chức đang hoạt động hiện nay.
Cũng khiến nhiều người đặt ra câu hỏi lớn về tiêu chí để đánh giá hiệu quả năng lực thực hiện.
Cũng như đóng góp của các mô hình này vào mục tiêu chung xây dựng kế hoạch thích ứng quốc gia như thế nào.
Trên cơ sở đó, dự án giả soát và đánh giá các mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu.
Do các tổ chức xã hội thực hiện, do chương trình tài trợ nhỏ, Quỹ môi trường toàn cầu hỗ trợ.
Được trung tâm SRD chủ trì và biên soạn bởi Viện Tài nguyên và Môi trường.
Cùng Trung tâm Cộng đồng Sinh thái ECOS thực hiện đã ra đời.
Dự án nhằm mục đích xây dựng bộ tiêu chí đánh giá các mô hình thích ứng khí hậu cấp cộng đồng.
Giả soát đánh giá các mô hình thích ứng khí hậu trong các lĩnh vực và địa phương khác nhau.
Giới thiệu các mô hình tốt điển hình để phổ biến và nhân rộng.
Từ đó đưa ra khuyến nghị của các tổ chức xã hội nhằm tăng cường hợp tác.
Với các cơ quan chính phủ trong lộ trình thích ứng quốc gia.
Bộ tiêu chí đánh giá mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu có 7 tiêu chí.
Và 30 chỉ tiêu phù hợp với đường lối thích ứng biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Và các tiêu chí chung của quốc tế. Các tiêu chí tập trung vào tính thích ứng cộng đồng.
Bảo đảm sinh kế bền vững, phù hợp với quan điểm thích ứng và phát triển bền vững quốc gia.
Đáp ứng bốn yêu cầu bao gồm thích ứng, hiệu quả, bền vững về môi trường xã hội và nhân rộng.
Kế thừa có chọn lọc các bộ chỉ tiêu đã có về biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Mang tính khả thi, đơn giản, dễ áp dụng, không đòi hỏi nhiều nguồn lực.
Thách thức lớn nhất của bọn tôi là đây là để đánh giá các cái mô hình mà có tính chất ở phạm vi cộng đồng.
Mà phạm vi cộng đồng thì nó khác với những cái phạm vi khác, tức là cái tính hàn lâm của nó thì không lớn.
Mà nó phải rất là dễ hiểu, rất là thiết thực, người ta chính bản thân người dân có thể đánh giá được.
Và một trong những cái khâu mà bọn tôi đã tập trung và triển khai đó là địa phương hóa, cộng đồng hóa cái bộ tiêu chí này.
Để có thể là người dân bình thường, những người mà triển khai các cái mô hình này, họ có thể sử dụng cái bộ tiêu chí.
Để mà xây dựng những cái mô hình sắp tới và để đánh giá những cái mô hình hiện nay đang làm trong thực tế.
So với các bộ tiêu chí đã được áp dụng trước đây ở Việt Nam.
Thì nó đầy đủ hơn, hệ thống hơn, toàn diện hơn và đánh giá của nó tương đối kỹ hơn.
Bộ tiêu chí được đề xuất bao gồm 7 tiêu chí và 30 chỉ tiêu, tương ứng với 100 điểm tối đa.
Trong đó tiêu chí số 1, thích ứng với biến đổi khí hậu, chiếm 40% số điểm thể hiện tính thích ứng và cũng là mục tiêu quan trọng nhất.
Mỗi chỉ tiêu đều có từ 3 đến 4 mức gợi ý thông tin khác nhau về mô hình tương ứng với điểm số đánh giá theo chiều giảm dần từ cao xuống thấp.
Tuy nhiên, để có thể hiện thực hóa.
Bộ tiêu chí này thì cũng còn rất nhiều thách thức.
Có khá nhiều cái khó khăn trong quá trình mà chúng tôi xây dựng cái bộ chỉ số.
Bởi vì là cái thời gian nó rất là ngắn và nó phải đáp ứng được các cái yêu cầu, các cái yêu cầu chung cho cái đóng góp từ phương diện của các cái tổ chức phi chính phủ và cho cái kế hoạch thích ứng quốc gia.
Một trong những khó khăn mà theo tôi là khá là lớn đó là làm sao để xây dựng được một cái bộ tiêu chí.
Mà nó có tính khả thi, tính thực tiễn rất là cao, đảm bảo cái tính khách quan và cái tính thực tiễn của chính những người trong cuộc.
Là những người đã thực hiện mô hình cũng như là những người được hưởng lợi về các cái hiệu quả về mặt thích ứng trên thực tiễn.
Việt Nam có hơn 2 tổ chức phi chính phủ, tổ chức xã hội và 1 tổ chức phi chính phủ quốc tế.
Đang hoạt động trong lĩnh vực hỗ trợ các cộng đồng ở địa phương phát triển sinh kế bền vững.
Nâng cao sức khỏe cộng đồng, bảo vệ môi trường, giảm nhẹ rủi ro thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đi cùng với đó là rất nhiều mô hình thích ứng tại cộng đồng.
Trong tương lai gần, bộ tiêu chí đánh giá các mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu cấp cộng đồng được hoàn thiện.
và được đưa vào sử dụng sẽ phần nào chứng minh được với các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như cộng đồng quốc tế về sự chung tay của xã hội trong việc thích ứng với biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Tổng hợp những mô hình đó để đưa lên cho các nhà hoạch định chính sách một cách ngắn gọn, dễ hiểu và khoa học.
Đấy thì là đấy là cái việc thứ nhất.
Việc thứ hai.
Là với các nhà tài trợ, chúng tôi cũng chứng minh cho họ rằng là chúng tôi hoạt động rất hiệu quả và rất cố gắng.
Cái đồng tiền của các nhà tài trợ là hoàn toàn được đưa đến với cộng đồng và mang lại hiệu quả thực sự cho người dân.
Đối với các cái tổ chức xã hội dân sự thì luôn luôn có những cái kinh nghiệm rất là tốt ở cái cấp cộng đồng.
Đối với cấp nhà nước thì thường ra những cái văn bản chính sách ở cái tầm trung.
Thế nên khi tổ chức xã hội dân sự và các cái cấp.
Nhà nước có thể phối hợp được với nhau thì có thể bổ sung cho nhau.
Trong đó cái việc mà kinh nghiệm từ cái cấp cộng đồng của các tổ chức xã hội dân sự sẽ giúp cho các cái chính sách chung của chúng tôi được thực tế hơn.
Và cái việc mà các cái tổ chức xã hội dân sự nắm chung được cái chính sách của chính phủ thì cũng sẽ triển khai công việc ở phía cấp cộng đồng được tốt hơn.
Định sinh kế.
Phát huy nguồn lực tri thức tại địa phương để đưa ra các kế hoạch thích ứng tại cộng đồng.
Những mô hình của các tổ chức xã hội đang góp phần không nhỏ vào cuộc chiến với biến đổi khí hậu của nước ta.
Ảnh hưởng của biến đổi khí hậu không loại trừ một ai.
Vì vậy, bằng những tiêu chí và hành động cụ thể.
Các tổ chức xã hội và cơ quan quản lý nhà nước sẽ tìm được tiếng nói và hành động chung trong đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Để hướng đến mục tiêu thực hiện cắt giảm phát thải khí nhà kính và kế hoạch thích ứng quốc gia.
Vâng, những mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu đã và đang nhận được sự đồng thuận lớn từ người dân.
Nhờ vào tính thiết thực mà những mô hình này đã đem lại.
Trong thời gian tới, bộ tiêu chí đánh giá các tổ chức xã hội được áp dụng vào thực tiễn.
Sẽ giúp cho hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu của nước ta có thêm hiệu quả hơn.
Thưa quý vị, với địa phương có độ che phủ rừng cao nhất cả nước như tỉnh Bắc Kạn.
Công tác bảo vệ và phát triển rừng trong những năm gần đây.
Đã có những chuyển biến tích cực, đặc biệt là tại các khu bảo tồn, rừng đặc dụng quốc gia.
Ngay từ những tháng đầu năm, công tác quản lý và bảo vệ rừng đã được lực lượng kiểm lâm.
Cùng chính quyền địa phương tích cực triển khai.
Khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ có diện tích hơn 15 hectare.
Đây là một trong ba khu rừng đặc dụng còn nhiều loại khoáng sản và lâm sản quý hiếm của tỉnh Bắc Kạn.
Bởi vậy, khu vực này trước đây đã từng là điểm nóng khai thác vàng.
Phá rừng trái phép.
Đến thời điểm này, tình trạng khai thác vàng trái phép trong khu vực bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Vẫn còn xảy ra lén lút với quy mô nhỏ.
Bởi vậy, lực lượng kiểm lâm và chính quyền địa phương đã tăng cường hoạt động tuần tra, kiểm soát bảo vệ rừng.
Hàng tháng là đi tuần rừng là 4 đến 5 lượt.
Còn hầu như là các tháng thì là chỗ kiểm lâm cũng đi tuần rừng.
Và các tổ quản lý bảo vệ rừng là cũng đã chủ động đi kiểm tra rừng.
Hiện nay thì công tác trong 2 năm gần đây thì là công tác là cái gói quản lý bảo vệ rừng ấy.
Thì là cũng không có hiện tượng khai thác cây mới.
Những năm gần đây, lực lượng kiểm lâm đã phối hợp chặt chẽ với công an, quân đội và chính quyền địa phương.
Siết chặt quản lý, kiểm soát nghiêm ngặt tại những chốt chạm, tăng cường việc truy quét hoạt động khai thác vàng trái phép.
Phá hủy nhiều lán trại, máy móc và thiết bị phục vụ khai thác vàng.
Từ năm 2015, theo quyết định của chính phủ, mỗi một hectare rừng.
Người dân nhận giao khoán sẽ được hỗ trợ 150.000 đồng một năm.
Ngoài ra, các thôn bản trong vùng lõi và vùng đệm của khu bảo tồn còn được hỗ trợ 40 triệu đồng một năm.
Để đầu tư các hạ tầng thiết yếu trong thôn.
Nhờ những chính sách này, đời sống của bà con đã từng bước được cải thiện.
Hạn chế đến việc xâm hại đến rừng và có trách nhiệm hơn trong việc bảo vệ rừng.
Mỗi năm là nhà nước cũng khu bảo tồn cũng hỗ trợ bà con này làm được cái đường ở trong thôn.
Bê tông này đi lại này, cả được khoán bảo vệ rừng này.
Bây giờ là bà con là cũng trách nhiệm là cũng cao hơn, là cũng hiểu hơn cái luật bảo vệ rừng.
Vẫn còn nhiều khó khăn trong công tác quản lý và bảo vệ rừng, đặc biệt là những khu rừng đặc dụng đầu nguồn.
Tuy nhiên, thực tế đã cho thấy nếu ở đâu chính quyền và người dân quyết tâm.
Cũng như có trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng.
Thì ở đó rừng không bị tàn phá.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, rác thải điện tử là loại rác thải vô cùng nguy hại nếu thải ra môi trường mà không qua xử lý đúng cách.
Thế nhưng hiện nay phần lớn chúng ta vẫn chưa nhận thức được sự nguy hại của loại rác thải này.
Nên vẫn thường vứt chung với rác thải sinh hoạt.
Trước thực trạng này, nhóm Việt Nam Tái chế đã nỗ lực tuyên truyền đến từng hộ gia đình để thu gom rác thải điện tử.
Đồng thời nâng cao nhận thức của nhiều người đối với loại rác thải này.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh.
Mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Nguyễn Mai Hương và Tạ Thị Thanh Phúc là hai bạn trẻ đang quản lý một cửa hàng bán các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Hàng ngày, công việc của các bạn đều gắn với chiếc máy tính và các thiết bị điện tử.
Khi những thiết bị này bị hỏng hoặc đã hết giá trị sử dụng.
Thì hai bạn đều để riêng chúng ra khỏi rác thải sinh hoạt và chờ nhóm Việt Nam tái chế đến thu gom.
Từ khi mà biết đến.
Việt Nam tái chế thì các cái sản phẩm ở trong gia đình mà sử dụng các cái sản phẩm pin hoặc là những cái đồ điện cũ.
Thì thường gia đình tôi thường là thu gom lại một chỗ và gọi cho bên Việt Nam Tái Chế nhờ họ qua thu gom.
Chứ không vứt cùng với cả rác thải sinh hoạt nữa.
Việc làm này cũng được lan tỏa tới những người hàng xóm xung quanh và lâu dần trở thành một thói quen của mọi người ở đây.
Cứ có đồ cũ hỏng.
Mọi người lại mang sang để Hương và Phúc phân loại.
Sắp xếp cẩn thận.
Rồi sau đó chờ đại diện của nhóm Việt Nam tái chế đến và mang đi.
Việt Nam Tái chế hay còn gọi là Việt Nam Recycle là tổ chức thực hiện việc thu hồi và xử lý miễn phí rác thải điện tử.
Trong đó có hỗ trợ xử lý pin đã qua sử dụng.
Chương trình cũng hướng tới mục tiêu tuyên truyền nhận thức cho nhân dân về tác hại của rác thải điện tử.
Bởi đây vốn là loại rác mà phần đông chúng ta chưa nhận thức rõ tác hại của nó.
Rác thải điện tử hoặc các sản phẩm sử dụng điện có dây dẫn điện hay pin thường chứa các loại hóa chất độc hại.
Nếu không xử lý đúng cách sẽ gây ô nhiễm môi trường đất, nước, không khí.
Cũng như ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh ung thư, bệnh về đường hô hấp, tim mạch và thần kinh.
Một viên pin đã qua sử dụng nếu vứt ra môi trường.
Có thể làm ô nhiễm 500 lít nước hoặc 1 mét khối đất trong 50 năm.
Trước khi mà biết Việt Nam tái chế thì mình không nghĩ là.
Vứt pin mà ra môi trường ấy nó lại có bất cứ vấn đề gì đâu.
Vì khi mà Việt Nam Tái chế nói về cái việc là những cái thiết bị điện tử.
Đặc biệt là pin nó có chứa chì và khi mà nó xả ra môi trường.
Nó sẽ ngấm vào xuống cái đất và nó ảnh hưởng đến nguồn nước của chúng ta.
Và ngay cả môi trường nó dần dần nó sẽ bị giống như kiểu người ta gọi là đầu độc á.
Thì nó sẽ rất là hại.
Tôi thấy đa phần là mọi người là coi cái rác thải điện tử không coi chúng là rác.
Mà coi chúng là một phần là như kiểu tài sản.
Tài sản và mọi người là cư xử với chúng nó là sẽ để ở trong các cái kho này.
Rồi là trong nhà này, trong các cơ quan đơn vị.
Cứ chấp chứa ở đấy từ năm này qua năm khác.
Hoặc là một cách cư xử nữa là mọi người khi mà gặp những cái người mà thu mua sắt vụn.
Hoặc là các cửa hàng đồ cũ thì là họ sẽ bán.
Họ coi đối với khối tư nhân thì là vậy, họ vẫn coi chúng là tài sản.
Và coi chúng là có thể thu hồi lại một chút tiền.
Chứ là thay vì là ở nước ngoài thì họ lại rất là coi trọng cái vấn đề này.
Và họ coi chúng là thực sự hoàn toàn là rác thải điện tử cần phải xử lý.
Cần phải tái chế và thậm chí là muốn đem đi xử lý thì họ còn phải mất tiền.
Các thiết bị điện tử thải bỏ sẽ được Việt Nam tái chế vận chuyển bằng xe chuyên dụng.
Đưa đến nhà máy được cấp phép xử lý chất thải nguy hại.
Tại đây, các thiết bị điện tử sẽ được xử lý bằng cách tháo rỡ theo quy trình chuyên nghiệp.
Tuân thủ việc bảo vệ môi trường và sức khỏe.
Tất cả nguyên liệu thu hồi sau tái chế sẽ được phân loại đến các cơ sở phù hợp để tiếp tục xử lý.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có 10 điểm thu gom rác thải điện tử miễn phí.
Với việc xã hội ngày càng phát triển, đòi hỏi con người sử dụng nhiều hơn nữa các sản phẩm điện tử.
Thì chương trình thu gom rác thải điện tử của Việt Nam tái chế kỳ vọng.
Sẽ giúp hạn chế ô nhiễm môi trường Việt Nam trong tương lai.
Quý vị thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình hôm nay cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.